Do mưa to kéo dài nên nhiều tuyến đường ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bị ngập sâu trong nước.
Các tuyến phố bị ngập khiến cho các phương tiện giao thông đi lại hết sức khó khăn.
Nhiều ô tô xe máy bị ngập nước, nằm chết máy giữa đường.
Và đặc biệt là các xe ô tô gầm thấp gặp rất nhiều khó khăn trong khi di chuyển.
Tại các tuyến đường như Nguyễn Thái Học, Quốc lộ 1A, Minh Khai, Phan Chu Trinh, Phan Đình Phùng đều bị ngập sâu.
Có những tuyến đường ngập từ 40 đến 70 cm.
Tuyến đại lộ Vladimir Ilyich Lenin và Soviet Nghệ Tĩnh nối ngã tư sân bay quốc tế Vinh đến quảng trường Hồ Chí Minh.
Nhiều đoạn bị ngập sâu 30 năm mươi cm, khiến các phương tiện lưu thông gặp rất nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Một số tuyến đường ở thành phố Vinh ngập sâu, đã xuất hiện hố tử thần tại điểm Nguyễn Sĩ Sách giao nhau với đường Lê Viết Thuật.
Nhiều căn nhà do nước ngập sâu phải di chuyển đồ đạc, xe cộ.
Nhiều hộ kinh doanh ở dọc tuyến đường bị ngập phải dùng các tấm chắn nước trước cửa nhà.
Nhiều xe ô tô, xe máy bị ngập nước, chết máy, phải nhờ xe cứu hộ đến giải cứu.
Cảnh sát giao thông đã có mặt tại các điểm ngập nặng để điều tiết giao thông, chỉ đạo việc cứu hộ và hỗ trợ người dân đi qua vùng ngập sâu.
Nhân viên công ty môi trường đô thị tiến hành khơi thông dòng chảy, vệ sinh miệng hố ga trên các tuyến đường để thoát nước.